Ruột đã không thoát kịp, tử vong bên trong. Vụ việc trên xảy ra vào đêm ngày 5 tháng 12 tại một căn nhà khoảng 40 m2 nằm sâu trong hẻm 305 trên 19 đường Lê Văn Sĩ, phường 1, quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh.
Thời điểm phát hỏa, nhiều người ở gần lấy nước dùng bình chữa cháy mini dập lửa nhưng bất thành.
Căn nhà chứa vật liệu chủ yếu là bao ni lông, bìa giấy nên ít phút sau lửa bùng lên dữ dội, sức nóng bao trùm khu vực.
Lúc cháy trong nhà có 6 người ở gồm hai trẻ nhỏ, một cụ già và ba người đàn ông lớn tuổi.
Theo một số người dân, người bên trong phát hiện đã tìm cách thoát ra ngoài.
Hai người đàn ông lớn tuổi trong lúc thoát ra thì được cho là phần gác sập xuống.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Tân Bình đã điều động nhiều xe chữa cháy cùng hàng chục chiến sĩ đến hiện trường.
Một nhóm dùng vòi rồng dập lửa từ phía trước, nhóm khác dùng thang tiếp cận đám cháy từ các nhà bên cạnh.
Căn nhà cháy nằm trong hẻm nhỏ và sâu, công tác cứu nạn gặp nhiều khó khăn.
Khi dập tắt được đám cháy, cảnh sát phát hiện hai người đàn ông là anh em ruột đã tử vong.
Một thi thể ở gần cầu thang và một là tại tầng trệt, nhiều tài sản trong nhà bị lửa thiêu rụi.
Công an quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội vừa ra khởi tố và ra lệnh tạm giam đối với Nguyễn Văn Hoành.
Trú tại huyện Quốc Oai để điều tra về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Quá trình điều tra bước đầu cho thấy Nguyễn Văn Hoành với chức danh là Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần HP 102 Việt Nam.
Đã đứng ra nhận mua hộ.
Thiết bị quảng cáo cho khách hàng để đầu tư cho công ty cổ phần HP 102 Việt Nam thuê hoạt động kinh doanh.
Theo đó, trên 8.000 khách hàng đã ký kết hợp đồng đầu tư tương ứng hơn 40.000 thiết bị quảng cáo.
Thực tế Hoành chỉ mua khoảng 800 chiếc TV và cài đặt phần mềm để chạy quảng cáo.
Cơ quan công an xác định số tiền khách hàng đã nộp vào tài khoản cá nhân của Nguyễn Văn Hoành.
trong hai năm hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi là gần sáu mươi tỷ đồng

Sáng nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Nam phối hợp với Công an thành phố Tam Kỳ.
Đã bắt giữ đối tượng Vũ Viết Hải khi đang trốn tại khu vực phường Trường Xuân, thành phố Tam Kỳ.
Hải là đối tượng truy nã đặc biệt, nghi phạm trong vụ cướp tiền táo tợn.
Tại cây xăng xã Tiên Cảnh, huyện Tiên Phước xảy ra vào tối ngày 26 tháng 11 năm 2000.
Vào lúc 19 h 42 phút ngày 26 tháng 11, đối tượng Hải đi xe máy mặc áo mưa đến đổ xăng tại cây xăng.
Tiên Cảnh. Khi chủ cây xăng đang đổ xăng vào xe, lợi dụng sơ hở, Hải sử dụng vật dụng.
Giống chiếc liềm kề vào cổ ông chủ cây xăng yêu cầu đưa tiền. Sau khi lấy hơn 15,6 triệu đồng.
Đối tượng này đã rồ ga bỏ chạy. Đáng chú ý, trong khi đang trốn, sáng ngày 5 tháng 12.
Hai đối tượng này còn liều lĩnh thực hiện một vụ cướp giật túi xách của một người phụ nữ.
Lưu thông trên đường Bạch Đằng, thành phố Tam Kỳ. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Nam.
Tạm giữ hình sự đối với Vũ Viết Hải để tiếp tục điều tra xử lý.
Thời gian gần đây trên địa bàn tỉnh Tiền Giang đã xảy ra nhiều vụ cướp, cướp giật tài sản của người đi đường.
Bị hại đa số là phụ nữ. Trước tình hình trên, lực lượng công an tỉnh Tiền Giang đã tiến hành xác minh.
Điều tra, bắt giữ các đối tượng gây án, góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Vào ngày 22 tháng 11, chị Lê Thị Ngộ vừa điều khiển xe mô tô.
Vừa nghe điện thoại thì bị hai đối tượng cướp giật chiếc điện thoại.
Nhận được tin báo, chỉ sau 6 tiếng đồng hồ, công an thị xã Cai Lậy phối hợp công an xã Bình Thạnh.
Huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp đã bắt giữ được hai đối tượng Nguyễn Hữu Quyên, chú tỉnh Đồng Tháp.
Và Phan Thị Cẩm Vân, chú thành phố Cần Thơ.
Điều tra mở rộng, Quyên và Vân khai nhận thực hiện hai vụ cướp tài sản khác tại Tiền Giang và Đồng Tháp.
Làm khi mình trình báo là anh em nhiều khi phải làm họ thủ tục này kia đồ rườm rà, rồi thời gian đó thì nó đã phi tang rồi, còn đâu mà kiếm.
Không ngờ là anh em lại đi làm lẹ cho mình như vậy luôn.
10 giờ đêm mà điện em là kêu em lên nhận dạng là em thấy là mấy anh em cũng lẹ lẹ làng, nói thẳng là người ta có trách nhiệm. Thì.
Cũng rút kinh nghiệm luôn, giờ em đi đâu là em cũng bỏ trong cốp xe.
Em cảm thấy cái giác như là người ta không có lòng tham đi, nhưng mà nếu mình tạo cơ hội thì người ta nảy sinh lòng tham. Trong năm 2000.
Hai mươi ba, công an thị xã Cai Lậy đã điều tra, khám phá 5 vụ cướp giật.
Tài sản, khởi tố bắt tạm giam 10 đối tượng phạm tội.
Qua điều tra mở rộng, phát hiện thêm 7 vụ, trong đó có 5 vụ ở các địa phương khác trong và ngoài tỉnh.
Mới đây, đối tượng Bùi Văn Thanh, chú huyện Cái Bè, đã bị lực lượng công an bắt giữ chỉ sau hơn 4 giờ gây án.
Gần tới những ngày lễ Tết thì tội phạm gia tăng, trong đó các tội phạm cướp giật tài sản.
Thì lực lượng chúng tôi sẽ tham mưu cho công an thị xã.
Lại thực hiện các biện pháp ví dụ như là tuần tra để là phát hiện các đối tượng là cướp giật.
Rồi là phối hợp với các đơn vị rà soát lên danh sách quản lý các đối tượng là ở các địa bàn lân cận.
Chúng tôi sẽ tiếp tục phối hợp với Trung tâm Thông tin Chỉ huy Phòng Tham mưu Công an tỉnh.
Để là kịp thời là phát hiện các cái đối tượng cướp giật tài sản và nhanh chóng là bắt giữ.
Qua các vụ việc nêu trên, ngoài sự cảnh báo về hành động liều lĩnh.
Của tội phạm, mỗi cá nhân cũng cần có ý thức trách nhiệm trong việc bảo vệ tài sản cá nhân.
Để đối tượng phạm tội không có cơ hội hoạt động, nhất là đối tượng cướp giật tài sản.
Với việc triển khai đồng bộ, quyết liệt các biện pháp, lực lượng công an Tiền Giang.
Kiên quyết đấu tranh, trấn áp các loại tội phạm, góp phần đảm bảo cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Sau gần một năm xảy ra vụ án dùng hung khí chém nhau bắt nguồn từ việc đi thu tiền góp xảy ra trên địa bàn thành phố Rạch Giá của tỉnh Kiên Giang.
Vào ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã mở phiên xét xử sơ thẩm 9 bị cáo về hai tội giết người và gây rối trật tự công cộng.
Theo cáo trạng, 7 đối tượng từ phía Bắc vào thành phố Rạch Giá thuê nhà trọ để cho vay tiền góp.
Ngày 2 tháng 11 năm 2022, Nguyễn Tiến Nhất.
Tìm con nợ để thu tiền góp thì bị Lợi đánh nên đã trình báo cho đồng bọn để đến giải vây.
Sau đó thì các đối tượng mang theo hung khí đi tìm và đánh nhau với Lợi và Cường.
Hậu quả, Lợi bị chém gây thương tật 32%, còn Cường và nhóm cho vay tiền bị thương tật 2%.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt 9 bị cáo tổng cộng 40 năm tù về hai tội giết người và gây rối trật tự công cộng.
Ngày hôm nay, lực lượng chức năng Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 đã dẫn giải tàu vận chuyển khoảng 100 mét khối cát không rõ nguồn gốc về tới cảng hải đội 301, thành phố Vũng Tàu để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Quá trình làm nhiệm vụ trên khu vực biển giáp ranh giữa thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh Tiền Giang, lực lượng chức năng Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát biển 3 phát hiện tàu mang số hiệu HP 4251 có biểu hiện nghi vấn.
Tại thời điểm kiểm tra trên tàu có.
8 thuyền viên do ông Trần Ngọc Sơn sinh năm 1973, quê ở Hải Dương làm thuyền trưởng.
Theo lời khai ban đầu của ông Sơn, trên tàu đang chở khoảng 100 mét khối cát nhiễm mặn nhưng không có giấy tờ chứng minh tính hợp pháp của hàng hóa theo quy định của pháp luật.